Ngày 24 tháng 9, theo báo cáo từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 5, tp Hcm.
Đến nay, quận đã cơ bản kiểm soát được dịch theo các tiêu chí của Bộ Y tế.
Cụ thể, quận đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 của Bộ Y tế về nhóm chỉ số mắc COVID mới.
Cụ thể, quận đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch COVID-19 của Bộ Y tế về nhóm chỉ số mắc mới COVID-19, 3 tiêu chí.
Và nhóm chỉ số về nguy cơ lây nhiễm 3 tiêu chí.
Trong thời gian từ 6 tháng 9 đến 22 tháng 9, quận 5 đã xét nghiệm tổng cộng 166.448 người.
Trong đó có 1.327 ca xét nghiệm RT PCR dương tính, tỷ lệ 0,04%.
Cũng trong thời gian này, trên địa bàn quận 5 không phát sinh thêm ổ dịch mới.
Trong cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 3 tổ chức hội nghị đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn quận 3.
Theo quyết định số 3979 QĐ BYT của Bộ Y tế.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 3 Võ Văn Đức, đến ngày 15 tháng 9, qua rà soát các tiêu chí kiểm soát dịch bệnh.
Quận 3 đã cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh COVID-19 theo tiêu chí.
Tất cả 12 phường trên địa bàn cũng đã kiểm soát được dịch, đã giải tỏa được hơn 78.
Các điểm phong tỏa không còn khu phong tỏa.
Không còn chùm lây nhiễm, tăng tỷ lệ vùng xanh đạt 66.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ ghi nhận và đánh giá cao quận 3 đã cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19.
Số ca mắc mới trong cộng đồng cũng giảm rõ so với tuần cao điểm và 2 tuần liền kề.
Số vùng xanh và cận xanh tăng, vùng đỏ và vùng cam giảm.
Quan trọng nhất là tỷ lệ tử vong đã giảm và 3 ngày gần đây không có trường hợp tử vong nào trên địa bàn quận.
Tính đến thời điểm hiện tại, Tp hcm có 6 địa phương đạt tiêu chí kiểm soát dịch.
Đó là quận 3, quận 5, quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.